Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày hôm qua đã tới thủ đô Baghdad của Iraq để thảo luận về quan hệ song phương và hợp tác năng lượng.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Iraq cho biết trong phái đoàn Nga do ông Lavrov dẫn đầu có đại diện của các công ty dầu khí nước này.
Theo kế hoạch, Ngoại trưởng Nga sẽ gặp người đồng cấp nước chủ nhà Fuad Hussein cùng một số lãnh đạo cao cấp khác trong ngày hôm nay 6 tháng 2.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iraq cho hay, trọng tâm chuyến thăm là quan hệ chiến lược giữa Nga và Iraq, cũng như thúc đẩy các cơ hội đầu tư, đặc biệt liên quan đến lĩnh vực năng lượng.
Chuyến thăm Iraq của Ngoại trưởng Nga diễn ra trong bối cảnh quốc gia Trung Đông đang mở cửa với các đối tác và thế giới bên ngoài.
Thời gian gần đây, chính quyền Baghdad đã tiếp đón một số quan chức Ả Rập và một phái đoàn từ Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ.